Một đường dây chuyên lập khống hồ sơ để trục lợi bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm y tế vừa bị triệt phá.
Đến nay, thì Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố các bị can 7 đối tượng về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Cơ quan công an xác định các đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm thương mại không có bệnh.
Không có nhu cầu khám bệnh chữa bệnh, nhưng khi được các đối tượng cò mồi móc nối đến bệnh viện Đa khoa Thái An.
Để nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm y tế.
Tại đây, các đối tượng cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho điều dưỡng Nguyễn Thị Hằng.
Đặng Thị Anh Tú, Lê Thị Anh Tâm, Lương Thị Bé, Trần Thị Huệ và bác sĩ Hoàng Đăng Thanh.
Bác sĩ Đinh Thị Mỹ Dung, Bệnh viện Đa khoa Thái An để lập khống hồ sơ.
Khi thấy đủ số ngày lập hồ sơ bệnh án thì điều dưỡng hành chính thông báo cho các đối tượng có tên trong hồ sơ bệnh án.
Đến ký thủ tục và thanh toán viện phí theo hồ sơ bệnh án đã lập.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã lập khống 153 hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt tiền bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế.
Với tổng số tiền khoảng 2,3 tỷ đồng.